Khoảng 10 giờ ngày hôm nay trên quốc lộ 1 đoạn qua phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, tp Hcm.
Đã xảy ra một vụ va chạm liên hoàn giữa 11 ô tô các loại khiến giao thông tại khu vực bị ùn tắc nghiêm trọng.
Một phụ xe tải đã bị mắc kẹt bên trong.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, nhiều phương tiện đang dừng xe đèn đỏ tại giao lộ quốc lộ 1 Tân Kỳ Tân Quý.
Phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, tp hcm, thì bất ngờ bị xe tải mang biển số 83C 03595 lưu thông trên quốc lộ 1.
Hướng từ huyện Bình Chánh về ngã tư An Sương, va chạm mạnh từ phía sau.
Một xe ô tô trong đó có cả xe tải đã đâm nối vào đuôi nhau, tạo thành vụ tông xe liên hoàn.
Vụ tai nạn khiến một tài xế bị thương được đưa đi cấp cứu.
Giao thông trên quốc lộ 1 qua khu vực này bị ủng tắc nghiêm trọng.
Hiện nguyên nhân vụ va chạm đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.